Đặc biệt là chăm sóc sức khỏe ban đầu cho đồng bào dân tộc thiểu số vẫn hết sức quan trọng.
Việc phối hợp đông y với tây y để điều trị cho người bệnh đã được triển khai.
Áp dụng ở nhiều địa phương, mang lại những kết quả đáng khích lệ.
Hơn nữa, y học cổ truyền cũng là một tri thức văn hóa có giá trị lớn trong nền văn hóa dân tộc Việt Nam.
Phát huy vai trò của y học cổ truyền cũng chính là bảo tồn được tài sản quý của cha ông để lại.
TTVK của Ban Bí thư về phát triển nền Đông y Việt Nam và Hội Đông y Việt Nam trong tình hình mới.
Đến nay, nhận thức về vai trò, vị trí của y dược cổ truyền Việt Nam trong sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân đã được nâng lên.
Đặc biệt, với đồng bào dân tộc thiểu số, vai trò của Đông y càng trở nên quan trọng.
Yên Bái là một tỉnh miền núi.
Có 70 xã vùng cao và 62 xã đặc biệt khó khăn.
Là nơi sinh sống của đồng bào các dân tộc thiểu số với trình độ dân trí không đồng đều.
Chính vì vậy, công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân cũng là một nhiệm vụ đầy thách thức.
Tuy vậy, những năm qua, với mục tiêu nâng cao sức khỏe cả về thể chất lẫn tinh thần cho người dân.
Ngành y tế Yên Bái đã có những nỗ lực đánh dấu sự đổi mới về mọi mặt.
Trong đó đặc biệt là công tác phát triển mạng lưới y tế cơ sở.
Vận dụng linh hoạt giữa khám chữa bệnh, điều trị, kết hợp Tây y và Đông y.
Tận dụng lợi thế sẵn có của địa bàn về nguồn cây thuốc nam.
Và tri thức thuốc cổ truyền của đồng bào dân tộc bản địa.
Ngoài cái việc được bổ sung về cơ sở vật chất thì chúng tôi được đầu tư về trang thiết bị.
Rồi là bổ sung thêm các cây thuốc cho vườn hương lan.
Những năm gần đây, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã hoàn thiện.
Hệ thống khám chữa bệnh kết hợp Tây y và y học cổ truyền từ tuyến huyện đến tuyến cơ sở.
Để làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Các trạm y tế xã đã chủ động tham mưu với Ủy ban nhân dân các xã.
Thành lập các hội đông y, tích cực trồng những vườn thuốc nam.
Thực hiện linh hoạt công tác khám và điều trị đông tây y kết hợp.
về công tác y học
Công tác y học cổ truyền kết hợp với lại y học hiện đại.
Chúng tôi cũng đã tham mưu và đã triển khai xuống các hộ dân.
Trong cái trạm y tế của chúng tôi thì cũng đã có cái hội đông y của xã.
Chúng tôi cũng kết hợp họp hội Đông y xã tháng một lần.
Và cũng triển khai các cái nghị quyết 20 để đến từng chi hội, đến từng hội viên Đông y.
Thế và trong cái công tác khám kết hợp y học cổ truyền.

Kết hợp khám y học cổ truyền với y học hiện đại thì khoảng trên 30%.
Các cái hội viên đông y thì chúng tôi cũng triển khai đến từng hội viên.
Và kết hợp với lại các hội viên.
Ví dụ như là trong các cái bệnh nhân mà đến bị viêm đường tiết niệu chẳng hạn.
Thì chúng tôi khám cũng kê đơn ở trạm. Thế và.
Kết hợp với lại uống thuốc nam thì.
Sau đó là kiểm tra lại về bệnh viện thì kết quả là hoàn toàn khỏi.
Nhiều lương y, ông lang, bà mế.
Phối hợp khám chữa bệnh tại gia đình với phương châm.
Thầy thuốc tại chỗ, thuốc tại vườn, chữa bệnh tại nhà.
Ông Nguyễn Văn Trường là một trong những hội viên hoạt động tích cực của Hội Đông y xã An Thịnh.
Sinh ra trong gia đình có truyền thống bốc thuốc nam.
Nên ông Trưởng cũng tích lũy cho mình những kinh nghiệm quý báu của ông cha.
Vận dụng những kiến thức truyền thống và am hiểu đặc tính của cây thuốc nam.
Có trong đời sống hàng ngày.
Ông Trường cùng các bác sĩ tại trạm y tế xã An Thịnh.
Đã điều trị được nhiều ca bệnh tại địa phương.
Góp phần không nhỏ trong việc chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.